Thưa quý vị và các bạn, để đáp ứng nhu cầu thiết yếu vận tải hành khách, mới đây Sở Giao thông Vận tải đã cấp phép cho hơn 200 phương tiện taxi được hoạt động để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân và vận chuyển bệnh nhân tại các bệnh viện tại Hà Nội.
Theo đó, các phương tiện này trong quá trình hoạt động phải đáp ứng những yêu cầu khắt khe về phòng dịch. Các lái xe cũng được tuyển chọn kỹ lưỡng, ghi nhận sau của nhóm phóng viên thời sự.
Lắp đặt vách ngăn nhựa trong suốt, hạn chế tối đa việc tiếp xúc giữa lái xe và khách hàng. Đây là một trong những yêu cầu tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh khi vận chuyển hành khách của các phương tiện vận tải.
Thậm chí trên xe có nước sát khuẩn và khẩu trang và quần áo bảo hộ nếu như phải đón hành khách từ sân bay hay tại bệnh viện.
Đảm bảo an toàn chống dịch cho lái xe cũng như cho khách hàng, tuyệt đối theo chỉ thị 5K của nhà nước quy định và giãn cách xã hội của Chủ tịch Nhân dân thành phố quy định. Cho nên chúng tôi cũng.
Rất là phấn khởi và được đi phục vụ cho bà con trong thời gian chống dịch.
Khi vận chuyển hành khách, lái xe phải thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Về phía hành khách phải khai rõ tên và địa chỉ, số điện thoại cho lái xe, địa điểm đi và đến.
Khi xe di chuyển sẽ được theo dõi trên hệ thống quản lý của doanh nghiệp.
Đồng thời, các lái xe phục vụ trong đợt dịch bệnh sẽ được sắp xếp ưu tiên tiêm vaccine sớm nhất để đảm bảo phòng chống dịch. Chúng tôi đã được cái chấp.

người dân khi có nhu cầu đi lại chỉ cần điện về tổng đài để được tư vấn

cơ quan chức năng cũng đề nghị khuyến cáo người dân thanh toán cước qua các app hoặc qua tài khoản ngân hàng
Đồng thời, để tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh, tránh tiếp xúc trực tiếp, cơ quan chức năng cũng đề nghị khuyến cáo người dân thanh toán cước qua các app hoặc qua tài khoản ngân hàng.